Các đối tượng chụp hình quay video, nếu đến thời hạn không trả đủ tiền lãi và gốc thì bị khủng bố tinh thần bằng nhiều cách khác nhau.
Tổng số tiền giao dịch cho vay nặng lãi của các đối tượng này khoảng 5 tỷ đồng.
Còn tại Hà Tĩnh, Công an thị xã Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với đối tượng Phan Ngọc Linh.
Trú tại thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình về tội buôn bán pháo trái phép.
Trước đó, trong quá trình tuần tra kiểm soát.
Địa bàn trên đường Lý Thái Tổ, công an thị xã Kỳ Anh phát hiện đối tượng Phan Ngọc Linh điều khiển xe máy.
Mang ba lô và chở theo hai thùng giấy cắt tông có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã tiến hành kiểm tra đối tượng.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện bên trong hai thùng các tông và ba lô đối tượng mang theo có 20 hộp pháo với tổng trọng lượng gần 28 kg.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Phan Ngọc Linh tại tổ dân phố Lê Lợi, phường Kỳ Liên, thị xã Kỳ Anh.
Lực lượng công an phát hiện thêm một hộp pháo nữa có trọng lượng gần 1,4 kg.
Linh khai nhận là đã mua số pháo trên của một người không rõ tên tuổi ở thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình.
Sau đó đưa ra thị xã Kỳ Anh bán kiếm lời thì đã bị bắt giữ.